Bộ Y tế ngày hôm nay đã ban hành quyết định 218 hướng dẫn tạm thời về chuyên môn y tế.
Thực hiện nghị quyết số 128 của Chính phủ.
Quyết định này có hiệu lực kể từ ngày ký ban hành và thay thế cho quyết định ra ngày 12 tháng 10 năm 2021 của Bộ Y tế.
Theo quyết định mới nhất này, thì các tiêu chí đánh giá cấp độ dịch COVID-19 bao gồm.
Tiêu chí 1, tỷ lệ ca mắc mới trên địa bàn, trên số dân, trên thời gian.
Thay thế cho tiêu chí cũ chỉ có tỷ lệ ca mắc mới tại cộng đồng trên số dân trên thời gian.
Tiêu chí 2 là độ bao phủ vaccine covid mười chín.
Tiêu chí ba là đảm bảo khả năng thu dung điều trị của cơ sở khám bệnh chữa bệnh các tuyến.
Về cách xác định các tiêu chí, Bộ Y tế cho biết.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới WHO, có hai nhóm để xác định cấp độ dịch.
Gồm có nhóm chỉ số về mức độ lây nhiễm và nhóm chỉ số về khả năng đáp ứng.
Một đường dây đánh bạc dưới hình thức ghi số đề với quy mô giao dịch mỗi ngày từ 500 triệu đồng đến 1 tỷ đồng.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk triệt phá.
Đường dây này do Nguyễn Hồng Nhung chú ở thành phố Buôn Ma Thuột cầm đầu.
Cùng với mẹ ruột là Nguyễn Thị Mai Hồng ở huyện Crong Bông và nhiều đối tượng khác tham gia.
Khám xét tại 8 địa điểm, lực lượng công an thu giữ hơn 670 triệu đồng.
Nhiều điện thoại, máy tính tiền, các tài liệu, vật chứng và công cụ phương tiện liên quan đến hoạt động ghi số đề.
Bước đầu tổ phá án đã làm rõ đường dây số đề này hoạt động từ khoảng giữa năm 2021.
Hàng ngày số tiền giao dịch từ 500 triệu đồng đến khoảng 1 tỷ đồng.
Chỉ sau 20 phút gây án, đối tượng Nguyễn Văn Sang, chú tại xã Tân Công Xính, huyện Tam Nông.
Đã bị công an huyện Tam Nông, tỉnh Đồng Tháp bắt giữ để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Vào tối ngày 18 tháng 1, Công an xã Tân Công Xính, huyện Tam Nông nhận được tin báo của một người dân.
Tạm trú tại ấp Tân Hưng, xã Tân Công Xính, bị mất trộm tài sản gồm 9 điện thoại di động các loại.
Cùng tiền mặt, tổng giá trị khoảng hơn 18 triệu đồng.
Qua truy xét nhanh, công an xã Tân Công Xính đã phát hiện bắt giữ đối tượng gây án.
Được biết, Nguyễn Văn Sang từng có một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Một bé trai 7 tuổi sinh sống tại một căn hộ trên tầng 31 của khu đô thị Times City, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Bị rơi xuống đất tử vong thương tâm vào chiều nay.
Theo thông tin ban đầu thì vào chiều ngày 27 tháng 1, nhiều người dân sinh sống tại khu trung cư nghe thấy tiếng động lớn.
Dưới mặt đất, bé trai nằm bất động tại khu vực bãi cỏ và được.
Xác định là rơi xuống từ tầng cao, đã tử vong.
Theo tìm hiểu thì thời điểm xảy ra sự việc có hai anh em đang ở trong căn hộ trên tầng 31 tòa T9 khu đô thị Times City.
Khi người anh 15 tuổi ra ngoài không lâu thì bé trai 7 tuổi đã rơi từ ban công xuống đất và tử vong.
Hiện công an quận Hai Bà Trưng, Hà Nội đang điều tra làm rõ sự việc.
Liên quan đến vụ tai nạn giữa tàu hỏa và xe tải, đến khoảng 13 giờ chiều nay, tuyến đường sắt Bắc Nam qua phường Hoàng Đông, thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam.
Đã được thông tuyến sau hơn 8 giờ bị ách tắc.
Đến trưa nay thì hai toa tàu bị chật bánh trong sự cố đoàn tàu se 4 chạy hướng thành phố Hồ Chí Minh Hà Nội.
Va chạm với xe tải chở gỗ đã được đưa lên đường ray, chờ điều đầu máy kéo về ga.
Riêng đầu máy bị văng xuống kênh nước thì vẫn chưa được đưa lên vì phải chờ làm đường bộ phía mương nước để đưa cẩu vào.
Đoạn đường sắt khoảng 50 mét bị hư hỏng do vụ va chạm cũng đã được sửa chữa và khắc phục.
Cũng liên quan đến ma túy tại tỉnh Hà Tĩnh, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh.
Phối hợp với các lực lượng chức năng vừa bắt giữ đối tượng Nguyễn Bá Quyền, chú tại huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Về hành vi mua bán trái phép gần 8.000 viên ma túy tổng hợp. Thông tin sẽ có trong cụm tin ngay sau đây.
Khoảng 22 h ngày 26 tháng 1, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, Công an tỉnh Hà Tĩnh.
Phối hợp với các lực lượng phát hiện xe ô tô di chuyển trên quốc lộ 1A thuộc địa bàn xã Kỳ Nam, thị xã Kỳ Anh có biểu hiện nghi vấn.
Qua kiểm tra, phát hiện dưới chân ghế phụ bên lái có một túi ni lông màu đen.
Bên trong có 38 bao ni lông đựng gần 8 viên ma túy tổng hợp cùng một dao nhọn.
Qua đấu tranh, đối tượng Quyền khai nhận số tăng vật thu giữ ở trên đều là ma túy tổng hợp dạng hồng phiến.
Được vận chuyển từ tỉnh Quảng Bình vào Hà Tĩnh để tiêu thụ.
Tại thành phố Đà Nẵng, phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy, công an thành phố cũng vừa triệt phá chuyên án.
Bắt quả tăng hai đối tượng gồm Trang Long và Bùi Quang Hiếu cùng chú quận Hải Châu.
Khi vừa vận chuyển khoảng 500 gram ma túy từ Nghệ An về Đà Nẵng tiêu thụ.
Tại cơ quan công an, Long và Hiếu thừa nhận đã nhiều lần lấy ma túy về phân chia.
Và bán lại cho các đầu mối trên địa bàn thành phố để kiếm lời.
Hiện vụ việc đang được cơ quan điều tra củng cố hồ sơ, mở rộng làm rõ.
Ngày 27 tháng 1, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ, Đường sắt Công an tp Hcm cho biết.
Vào tối hôm trước, đội cảnh sát giao thông An Lạc đã lập biên bản bàn giao xe tải, súng bắn đạn cao su.
Và gần 8.000 bao thuốc lá cho công an xã Tân Kiên, huyện Bình Chánh để tiếp tục điều tra, làm rõ một vụ vận chuyển thuốc lá lậu.
Trước đó khoảng 19 h ngày 26 tháng 1, tổ công tác đội cảnh sát giao thông An Lạc.
Đang thực hiện nhiệm vụ tại giao lộ Dương Đình Cúc quốc lộ 1A, xã Tân Kiên, huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh.
Thông qua hệ thống chỉ huy điều khiển giao thông, phát hiện một chiếc xe tải lưu thông theo hướng từ miền Tây đi thành phố Hồ Chí Minh.
Chạy không đúng làn đường quy định nên đã ra lệnh dừng xe kiểm tra hành chính.
Nhưng tài xế có dấu hiệu định lái xe bỏ chạy nên đội cảnh sát giao thông An Lạc đã gọi thông báo công an xã Tân Kiên đến hiện trường phối hợp giải quyết.
Trước những dấu hiệu khả nghi của tài xế nên lực lượng chức năng đã yêu cầu tài xế mở thùng xe để kiểm tra.
Tuy nhiên tài xế không chấp hành mà bỏ chạy, bỏ lại xe cùng giấy tờ cá nhân để tên Nguyễn Văn Hạnh Phúc, quê quán tỉnh Tây Ninh.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện trên xe có chứa 7.890 bao thuốc lá không có hóa đơn chứng từ, chứng minh nguồn gốc.
Đồng thời tổ công tác còn phát hiện tài xế có mang theo một khẩu súng bắn đạn cao su cùng 7 viên đạn.
Sau khi lập biên bản xứ phạt vi phạm hành chính, đội cảnh sát giao thông An Lạc cũng đã lập biên bản bàn giao tăng vật cho công an xã Tân Kiên.
Để tiếp tục điều tra làm rõ hành vi vận chuyển thuốc lá lậu. Hiện cơ quan công an đang truy tìm tài xế xe tải nói trên.
Ngày 27 tháng 1, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an huyện Tam Nông, tỉnh Đồng Tháp cho biết vừa triệt phá một tụ điểm đánh bạc.
Bằng hình thức đá gà lắc tài xỉu tại vườn dừa thuộc ấp Phú Thọ A, xã Phú Thọ, huyện Tam Nông, tỉnh Đồng Tháp.
Qua đó phát hiện 30 đối tượng đang tham gia đá gà lắc tài xỉu, trong đó có 8 đối tượng dương tính với covid.
Công an huyện Tam Nông, tỉnh Đồng Tháp vừa bắt quả tang 30 đối tượng đang tham gia đánh bạc ăn thua bằng tiền.
Dưới hình thức đá gà lắc tài xỉu tại vườn dừa thuộc ấp Phú Thọ A, xã Phú Thọ, huyện Tam Nông, tỉnh Đồng Tháp.
Tại hiện trường và kiểm tra trên người các đối tượng, lực lượng công an thu giữ số tiền trên 31 triệu đồng.
Ba con gà, một cân đồng hồ, bốn cặp cựa, một bộ lắc tài xỉu, 27 xe mô tô và một số tăng vật khác có liên quan.
Qua test nhanh Covid-19, phát hiện 8 đối tượng dương tính với Covid-19.
Đồng thời phát hiện một đối tượng đang thực hiện cách ly Covid-19 tại nhà vẫn đến tham gia đánh bạc.
Chiều ngày 27 tháng 1, chiếc xe container sau khi tông vào dải phân cách trên quốc lộ 1.
Đoạn thuộc phường Linh Xuân, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Rồi đâm vào xe 16 chỗ khiến cho nhiều người bị thương.
Khoảng 15 giờ.
Xe container biển số 51D 01979 lưu thông trên quốc lộ 1.
Hướng từ cầu vượt Trạm 2 về cầu vượt Sóng Thần.
Khi vừa đổ hết dốc cầu vượt Linh Xuân thì bất ngờ lao qua trái.
Tông gãy nhiều mét giải phân cách bằng sắt.
Rồi lao qua bên kia đường.
Đâm vào xe ô tô 16 chỗ mang biển kiểm soát 53S.
Xe container tiếp tục đánh lái qua phải.
Lao vào mái hiên nhà dân gần đó rồi mới dừng lại.
Tai nạn khiến ít nhất 7 người trên xe ô tô 16 chỗ bị thương.
Được đưa đi bệnh viện ngay sau đó.
Các phương tiện hư hỏng nặng.
Trong đó xe ô tô 16 chỗ bể nát toàn bộ phần hông bên trái.
Vụ việc cũng làm một số đồ đạc của nhà dân bị hư hỏng.
Giao thông trên tuyến quốc lộ ủng tắc kéo dài.
Chiều nay, Thanh tra Chính phủ thông báo kết luận thanh tra.
Việc sử dụng quỹ bảo hiểm xã hội mua sắm vật tư y tế.
Vật tư tiêu hao, đấu thầu thuốc chữa bệnh.
Giai đoạn 2014-2018 tại Bộ Y tế và 7 bệnh viện.
Gồm Bạch Mai, Chợ Rẫy, Việt Đức, Viện Ca, Nhi Trung ương, Trung ương Huế, Thống Nhất.
Đồng thời thanh tra chính phủ cũng kiểm tra xác minh một số gói thầu mua sắm.
Tại Bệnh viện Tim Hà Nội, Bệnh viện Nhân dân 115, Bệnh viện Mắt Trung ương.
Bệnh viện Ung Bướu tp Hcm.
Đáng chú ý, trong thông báo kết luận được cơ quan thanh tra chỉ ra.
Có đến 7 vụ việc sai phạm nghiêm trọng nên chuyển sang cơ quan điều tra Bộ Công an.
Tiếp tục xác minh làm rõ dấu hiệu sai phạm hình sự.
Gồm việc cấp phép nhập khẩu trang thiết bị y tế trái quy định.
Có dấu hiệu lợi ích nhóm ở vụ trang thiết bị và công trình y tế tại Bộ Y tế.
Hồ sơ về hai gói thầu đấu thầu tập trung năm hai nghìn.
Tại Trung tâm Mua sắm Tập trung Quốc gia liên quan đến liên danh công ty UNI Văn Lang.
Hồ sơ việc thực hiện liên doanh liên kết đối với 11 máy liên doanh.
Liên kết máy đặt tại Bệnh viện Bạch Mai.
Thông tin việc mua sắm robot hỗ trợ phẫu thuật sọ não.
Tại Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng công trình văn hóa xã hội tp Hà Nội.
Thông tin việc mua sắm thiết bị.
Vật tư y tế liên quan đến hơn 10 gói thầu.
Năm 2018-2019 tại Bệnh viện Tim Hà Nội.
Việc thực hiện gói thầu cung cấp và lắp đặt hệ thống xạ trị.
Của Bệnh viện Ung Bướu tp Hcm.
Việc đấu thầu mua sắm thiết bị đối với hai gói thầu cung cấp lắp đặt thiết bị xạ trị.
Tại bệnh viện K.
Ngoài 7 vụ việc trên, Thanh tra Chính phủ cho rằng.
Việc liên kết thiết bị phục vụ khám chữa bệnh.
Tại các bệnh viện còn nhiều sai phạm.
Như sử dụng nhà tài sản để góp vốn.
Nhưng không có phê duyệt của Bộ trưởng Bộ Y tế.
Không xác định giá trị đất đai, nhà cửa.
Theo giá thị trường khi góp vốn.
Việc xác định chi phí khấu hao.
Cũng chưa đúng quy định.
Giá dịch vụ khám bệnh bằng thiết bị liên doanh.
Còn cao hơn giá dịch vụ bảo hiểm y tế.
Hoặc không kê khai giá theo quy định.
Thanh tra Chính phủ đề nghị Bộ Y tế.
Chỉ đạo các bệnh viện hủy hoặc điều chỉnh.
Các hợp đồng liên doanh như trên.
Xác định lại giá khám chữa.
Nhằm tránh gây ảnh hưởng tới bệnh nhân.
Ủy ban Kiểm tra Thành ủy Nha Trang.
Tỉnh Khánh Hòa đã có quyết định thi hành.
Kỷ luật bằng hình thức khai trừ ra khỏi Đảng.
Đối với ba đảng viên.
Nguyễn Chiến Thắng sinh năm 1955.
Nguyên Phó Bí thư Tỉnh ủy.
nhậm kỳ hai nghìn mười hai nghìn mười năm
Ban Bí thư, Bí thư.
Ban cán sự Đảng.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa.
nhậm kỳ hai nghìn mười một hai nghìn mười sáu
Đào Công Thiên.
sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi hai
Nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa.
nhậm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn mười sáu
Trần Văn Hùng.
Nguyên Tri cục trưởng Tri cục Quản lý đất đai.
Thuộc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Khánh Hòa.
Do có hành vi vi phạm quy định.
Về quản lý đất đai gây hậu quả.
Rất nghiêm trọng, gây bức xúc trong xã hội.
Ảnh hưởng xấu đến uy tín.
Của tổ chức đảng và chính quyền.
Trước đó vào đầu tháng 8 năm 2021.
Ba bị can Nguyễn Chiến Thắng, Đào Công Thiên.
Và Trần Văn Hùng.
Đã bị Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Khánh Hòa.
Truy tố về tội vi phạm quy định về quản lý đất đai.
Xảy ra tại các dự án.
Khu du lịch sinh thái tâm linh Cửu Long Sơn Tự.
Dự án biệt thự sông núi Vĩnh Trung.
Ở địa phận núi Chín Khúc.
Phía tây thành phố Nha Trang.
Và dự án khu phức hợp thương mại dịch vụ y tế.
Văn phòng khách sạn nhà ở trung cư Nha Trang Center 2.
Tại số 1 Trần Hưng Đạo.
Phường Lộc Thọ, thành phố Nha Trang.
Vào đầu tháng 11 năm 2019.
Ban Bí thư Trung ương.
Đã có quyết định thi hành kỷ luật.
Bằng hình thức cách chức tất cả các chức vụ trong đảng.
Đối với các ông Nguyễn Chiến Thắng.
Và ông Lê Đức Vinh.
sinh năm một nghìn chín trăm sáu mươi năm
Nguyên Phó Bí thư Tỉnh ủy.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa.
nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Sau 2 ngày xét xử phúc thẩm.
Vào chiều nay, Tòa án Nhân dân thành phố Cần Thơ.
Đã tuyên y án sơ thẩm vụ Trương Châu Hữu Danh.
Và bốn bị cáo Đoàn Kiên Giang.
Nguyễn Phước Trung Bảo.
Nguyễn Thanh Nhã và Lê Thế Thắng.
Về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Theo đó, tòa bác hoàn toàn.
Các kháng cáo giảm nhẹ của các bị cáo.
Đồng thời tòa cũng bác kháng nghị.
Của Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Cần Thơ.
Về việc không áp dụng hình phạt bổ sung.
Đối với các bị cáo.
Tòa nhận định mặc dù điều ba trăm.
Không có quy định về hình phạt bổ sung.
Nhưng điều 41 Bộ luật hình sự.
Có quy định cấm đảm nhiệm chức vụ.
Cấm hành nghề hoặc làm công việc nhất định.
Được áp dụng khi xét thấy nếu để.
Người bị kết án đảm nhiệm chức vụ ngành nghề.
Hoặc làm công việc đó thì có thể.
Gây nguy hại cho xã hội.
Trong vụ án này, ngành nghề các bị cáo.
Danh, Giang, Nhã và Bảo là báo.
Nhưng các bị cáo đã sử dụng nó.
Để thực hiện hành vi phạm tội.
Do đó, việc áp dụng hình phạt bổ sung cấm hành nghề.
Đối với các bị cáo là không trái với quy định của pháp luật.
Do đó, tòa quyết định giữ nguyên.
Bản án sơ thẩm của Tòa án Nhân dân huyện Thới Lai.
Theo đó, hội đồng xét xử.
Tuyên phạt Trương Châu Hữu Danh 4 năm 6 tháng tù.
Lê Thế Thắng và Đoàn Kiên Giang.
Mỗi bị cáo 3 năm tù.
Nguyễn Phước Trung Bảo và Nguyễn Thanh Nhã.
Mỗi bị cáo 2 năm tù.
Cùng về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp.
Của tổ chức cá nhân.
công an tỉnh thái nguyên phối hợp với các lực lượng chức năng
Vừa phá chuyên án ma túy, bắt giữ và khởi tố.
Các đối tượng có hành vi mua bán trái phép.
Bánh heroin từ Sơn La đến Thái Nguyên.
Để tiêu thụ.
Cụ thể tại khu vực thị xã Phổ Yên.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Thái Nguyên đã phối hợp với.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển Việt Nam.
Cục Điều tra chống buôn lậu Tổng cục Hải quan.
Đội kiểm soát hải quan Cục Hải quan tỉnh Bắc Ninh.
Phát hiện bắt quả tang Nguyễn Thị Hải.
Trú tại xã Trung Thành, thị xã Phổ Yên.
Có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ 20 bánh heroin, tổng khối lượng gần 7 kg.
Số ma túy được giấu trong bao tải đựng ngô.
Trên xe khách đi tuyến Sơn La Thái Nguyên.
Cùng thời điểm, lực lượng chức năng đã triệu tập.
Đinh Văn Thắng trú tại tỉnh Sơn La để làm việc.
Quá trình đấu tranh, Thánh khai nhận.
Được các đối tượng thuê đi xe khách.
Để giám sát 20 bánh heroin trên đường vận chuyển.
Từ Sơn La đến Thái Nguyên.
Điều tra bước đầu, Hải khai nhận mua số ma túy trên.
Từ Sơn La vận chuyển đến Thái Nguyên để bán kiếm lời.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Nguyên.
Đã khởi tố ba đối tượng gồm Hải, Thắng.
Và một đối tượng đang bỏ trốn.
Và đang tiếp tục điều tra mở rộng chuyên án.
Vào khoảng 1 giờ sáng nay, công an thành phố Sầm Sơn.
Tỉnh Thanh Hóa bắt quả tang 51 người.
Cả nam và nữ đang tổ chức sử dụng.
Trái phép chất ma túy tại vũ trường.
Queen Club trên địa bàn phường Bắc Sơn.
Thành phố Sầm Sơn.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ.
Ba viên thuốc lắc dạng kẹo và nhiều gói.
Ni lông chứa ma túy đá cùng các dụng cụ sử dụng.
Ma túy. Kết quả xét nghiệm nhanh.
Có 26 trên tổng số 50 người.
Trên tổng số 51 người dương tính.
Với ma túy. Điều tra bước đầu xác định.
Vũ trường Queen Club do Lê Duy Vũ.
Sinh năm 1984 ở xã.
Quảng Thọ, thành phố Sầm Sơn quản lý.
Chiều ngày 26 tháng 1, được sự đồng ý.
Của Vũ, những người trên đã bàn nhau.
Đi mua ma túy mang vào vũ trường tổ chức sử dụng.
Và hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra.